Trong hai ngày 18 và 19 tháng 11 tại thủ đô Hà Nội đã diễn ra Đại hội thi đua yêu nước Hội Chữ thập đỏ Việt Nam lần thứ 5.
Nhằm đánh giá kết quả phong trào thi đua 5 năm giai đoạn từ năm 2015 đến năm hai nghìn hai mươi.
Và xác định mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ của toàn hội giai đoạn từ năm 2020 đến năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi thư chúc mừng đại hội.
Và biểu dương những kết quả Hội Chữ thập đỏ đã đạt được trong 5 năm qua.
Tham dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương và nguyên Phó Chủ tịch nước Nguyễn Thị Doan.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Trương Thị Mai nhấn mạnh.
Những năm qua, phong trào thi đua yêu nước của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã khơi dậy.
Và lan tỏa ngày càng sâu rộng giá trị nhân đạo trong đời sống xã hội.
Thông qua 7 lĩnh vực, hội đã vận động trợ giúp cho hơn 100 triệu lượt người.
Với tổng giá trị trên 20.000 tỷ đồng, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội giai đoạn 2015-2020 của đất nước.
Thời gian tới, chúng ta phải đối mặt với nhiều rủi ro, thách thức, đòi hỏi phải sử dụng.
Có hiệu quả tốt hơn các nguồn lực, góp phần tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng, hệ thống chính trị.
Cũng tại đại hội, các cấp hội bày tỏ quyết tâm tiếp tục đẩy mạnh thi đua.
Trên tất cả các lĩnh vực hoạt động trọng tâm, đồng thời biểu dương, tôn vinh.
Các tỉnh, thành hội và cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn 2000.